Ngày 31 tháng 1, ngày thứ Sáu, đoàn công tác do Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân và lãnh đạo các tỉnh thành phía Nam.
Tiếp tục hành trình đến thăm và chúc Tết tại đảo Thổ Chu, xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây cũng là điểm cuối của cuộc hành trình trên 350 hải lý qua các đảo Phú Quốc, Hòn Đốc, Nam Du, Hòn Chuối, Hòn Khoai và đảo Thổ Chu.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận về chuyến hành trình trên.
Tại đây, đoàn đến thăm và chúc Tết trạm radar 610, Trung đoàn 152, đồn biên phòng 770 và Ủy ban Nhân dân xã Thổ Châu.
Các đơn vị đóng quân trên đảo thông báo với đoàn về tình hình huấn luyện, xây dựng lực lượng.
Về công tác vận động quần chúng giúp dân sản xuất, kế hoạch tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí, công tác trực chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ tại đây.
Các cán bộ chiến sĩ và người dân trên đảo cũng bày tỏ xúc động trước tình cảm của các cấp Đảng bộ.
Chính quyền địa phương và cơ quan báo chí không ngại đường xa đến với đơn vị nhân dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Đón đoàn có nghĩa là đây là cái động lực để cho là cán bộ chiến sĩ trung đoàn tiếp tục là thấy được những cái tình cảm đó để rồi là khắc ghi và luôn luôn trong cái suy nghĩ cũng như cái hành động của mình để khắc phục mọi cái khó khăn và yên tâm thực hiện tốt cái nhiệm vụ trong cái đón xuân, cũng như là khi được tổ chức phân công để là hoàn thành cái nhiệm vụ theo cái yêu cầu của tổ chức giao. Năm nào cũng vậy, Bộ Tư lệnh Vùng 5 cũng tổ chức đoàn thăm hỏi.
Chúc Tết các cán bộ chiến sĩ tư lệnh vùng 5 và nhân dân trên các đảo Tây Nam.
Đây là hoạt động ý nghĩa mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nhằm góp phần động viên kịp thời cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên tuyến đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Giúp cán bộ chiến sĩ nhân dân an tâm thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững vùng biển đảo quê hương.
năm nào cũng vậy bộ tư lệnh vùng năm cũng tổ chức đoàn thăm hỏi